Mở đầu là thông tin liên quan tới vụ án Nguyễn Phương Hằng.
Thưa quý vị, vào ngày 8 tháng 10, hết 15 ngày kháng cáo bản án sơ thẩm kể từ ngày tuyên án.
Tòa án Nhân dân tp hcm không nhận được đơn kháng cáo của bị cáo Nguyễn Phương Hằng, 52 tuổi.
Tổng giám đốc Công ty Cổ phần Đại Nam, tỉnh Bình Dương.
Trước đó, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh xét xử sơ thẩm tuyên phạt bị cáo Nguyễn Phương Hằng 3 năm tù.
Tại phiên tòa sơ thẩm, bị cáo Nguyễn Phương Hằng thừa nhận hành vi phạm tội.
Trình bày bị cáo đã phải trả giá đắt khiến bị cáo vô cùng hối hận.
Trước đó, tòa đã nhận được đơn kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt của bị cáo Đặng Anh Quân.
Và ba bị cáo Lê Thị Thu Hà, Nguyễn Thị Mai Nhi và Huỳnh Công Tân, nhân viên của bị cáo Nguyễn Phương Hằng.
Dự kiến trong 3 ngày từ ngày 10 tháng 10 đến ngày 12 tháng 10, Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Ninh sẽ mở phiên tòa sơ thẩm.
Xét xử bà Vũ Liên Oanh, cựu giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Quảng Ninh cùng 16 đồng phạm.
Liên quan đến các tội danh vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng, đưa hối lộ và nhận hối lộ.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao, Hoàng Thị Thúy Nga, cựu chủ tịch công ty NSG.
Có mối quan hệ quen biết với Vũ Liên Oanh, cựu giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo Quảng Ninh.
Sau đó Hoàng Thị Thúy Nga thông đồng với lãnh đạo Sở Giáo dục Vũ Liên Oanh và nhận sự tạo điều kiện.
Bà Nga cùng thuộc cấp sau đó được tự lập.
Sáu dự án.
Cho sở giáo dục rồi tham gia và trúng cả sáu trong giai đoạn hai nghìn mười sáu.
Tiếp đó, Nga thường tìm gặp Vũ Liên Oanh trong các dịp Tết từ cuối năm 2016 đến đầu năm 2020.
Mỗi lần biếu là từ 1 đến 5 tỷ đồng, tổng cộng 14 tỷ đồng.
Hai cán bộ Sở Giáo dục Quảng Ninh khác cũng nhận hối lộ từ Nga là Ngô Vui nhận 14,8 tỷ đồng.
Và Hà Huy Long là hơn 1,8 tỷ đồng.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ngãi cho biết.
Vừa di lý đối tượng có hành vi lừa đảo với thủ đoạn đáo hạn ngân hàng kinh doanh bất động sản.
Để có tiền trả nợ vào đầu năm 2021, Đỗ Thị Tuyết Loan ở thôn Mỹ Lại, xã Tịnh Khê, thành phố Quảng Ngãi.
Đã đưa ra nhiều thông tin gian dối về việc đáo hạn ngân hàng và kinh doanh bất động sản.
Để các bị hại tin tưởng đưa tiền cho Loan vay mượn rồi Loan chiếm đoạt.
Với thủ đoạn trên, Đỗ Thị Tuyết Loan đã chiếm đoạt của các bị hại lên đến gần chục tỷ đồng.
Thưa quý vị, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Quảng Ngãi cho biết.
Vừa di lý đối tượng có hành vi lừa đảo với thủ đoạn đáo hạn ngân hàng kinh doanh bất động sản.
Để có tiền trả nợ, đầu năm 2021, Đỗ Thị Tuyết Loan ở thôn Mỹ Lại, xã Tịnh Khê, thành phố Quảng Ngãi.
Đã đưa ra nhiều thông tin gian dối về việc đáo hạn ngân hàng và kinh doanh bất động sản.
Để các bị hại tin tưởng đưa tiền cho Loan vay mượn rồi Loan chiếm đoạt.
Với thủ đoạn trên, Đỗ Thị Tuyết Loan đã chiếm đoạt của các bị hại lên đến gần chục tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra đề nghị những cá nhân tổ chức là bị hại của Đỗ Thị Tuyết Loan.
Liên hệ cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ngãi để hỗ trợ giải quyết.
Công an tỉnh Thanh Hóa vừa nhanh chóng vào cuộc và truy bắt được Lê Văn Bình.
Chú ở phường Quảng Cát, thành phố Thanh Hóa, là nghi phạm đã dùng dao đâm chết một thanh niên.
Đang chụp ảnh trước quán bia tại phường Quảng Tâm, thành phố Thanh Hóa vào đêm ngày 6 tháng 10.
Theo thông tin ban đầu, nguyên nhân dẫn tới vụ việc là trước đó vào ngày 26 tháng 9.
Tại quán pub bia, Lê Văn Bình bị nạn nhân dùng điếu cày đánh gây thương tích nhẹ.
Và sau vụ việc mâu thuẫn này, Bình đã nảy sinh ý định dùng dao đâm nạn nhân để trả thù.
Sau khi đâm nạn nhân tử vong, Lê Văn Bình đã trốn khỏi địa phương và bị bắt giữ.
khi đang lẩn trốn tại một trung cư ở Hà Nội.
Hiện nghi phạm đã bị lực lượng công an tỉnh Thanh Hóa di lý về địa phương để tiếp tục điều tra làm rõ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh vừa khởi tố bị can, thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam.
Đối với Lê Văn Ngọc, chú quận Gò Vấp, nhân viên kỹ thuật thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên kỹ thuật máy bay trực thuộc Tổng công ty Hàng không Việt Nam để điều tra về tội buôn lậu.
Đồng thời khởi tố Nguyễn Thị Thúy Nga, vợ của bị can Tuấn.
Đối tượng chính trong vụ án với vai trò đồng phạm.
Kết quả điều tra đấu tranh với đối tượng, cơ quan cảnh sát điều tra đã khởi tố vụ án.
Khởi tố tạm giam bị can Nguyễn Anh Tuấn về tội buôn lậu.
Nguyễn Anh Tuấn và đồng phạm đã buôn lậu hơn 600 điện thoại iPhone 14 Pro Max.
Với giá trị gần 20 tỷ đồng từ Thái Lan về Việt Nam bằng đường hàng không.
Qua cảng hàng không sân bay Tân Sơn Nhất.
Ngọc nhận tiền công là 900.000 đồng một điện thoại buôn lậu.
Tính đến thời điểm Tuấn bị bắt, Ngọc đã nhận số tiền là hơn 500 triệu đồng.
Để giúp sức cho hoạt động buôn lậu của Tuấn và đồng bọn.
Bộ Y tế vừa có công văn gửi Cục Quân y, Bộ Quốc phòng, Cục Y tế Bộ Công an.
Các bệnh viện trực thuộc Bộ Y tế, Sở Y tế các tỉnh, thành phố, y tế ngành.
Về việc không sử dụng khí N2O, khí nitơ oxit trên người bệnh.
Theo Bộ Y tế thì hiện nay tình trạng lạm dụng khí N2O làm bóng cười.
Tại một số điểm vui chơi giải trí gây ảnh hưởng đến sức khỏe tinh thần và thể chất của người dân.
Báo cáo của Cục Quản lý Dược và một số đơn vị liên quan khẳng định.
Khí N2O chưa đủ cơ sở pháp lý được công nhận là thuốc chữa bệnh tại Việt Nam.
Vì vậy, Bộ Y tế yêu cầu các cơ sở khám bệnh chữa bệnh không sử dụng khí N2O trên người bệnh.
Khi chưa được Bộ Y tế phê duyệt.
Đặc biệt, các đơn vị tăng cường quản lý việc sử dụng loại khí này tại cơ sở nếu có.
Để tránh thất thoát, lạm dụng và sử dụng sai mục đích.
Đơn vị nào để xảy ra việc thất thoát, lạm dụng hoặc sử dụng sai mục đích.
Thì thủ trưởng đơn vị đó phải hoàn toàn chịu trách nhiệm trước pháp luật.
Hiện nay người dân trên địa bàn tỉnh Hà Nam đang bước vào thu hoạch vụ lúa hẻ thu.
Trên các tuyến đường một số nơi, người dân đã tận dụng lòng lề đường để tập kết lúa, phơi thóc.
Hoặc đốt rơm rạ gây khói, hạn chế tầm nhìn của người tham gia giao thông.
Mặc dù đã được cơ quan chức năng, nhất là lực lượng cảnh sát giao thông tuyên truyền nhắc nhở.
Thậm chí xử phạt hành chính, nhưng tình trạng này vẫn tái diễn.
Gây ảnh hưởng đến trật tự an toàn giao thông, tiềm ẩn nhiều nguy cơ gây tai nạn giao thông.
Ghi nhận thực tế trên các tuyến giao thông, đặc biệt là tuyến đường liên huyện, liên xã, liên thôn.
Một số hộ dân phơi rơm, thóc, đặt các vật cản như gạch đá, bao cát, cảnh cây.
Ngăn không cho các phương tiện đi vào khu vực phơi thóc, lúa trong phạm vi lòng lề đường.
Bên cạnh đó, vẫn còn tình trạng đốt rơm rạ gây khói, hạn chế tầm nhìn của người tham gia giao thông.
Ảnh hưởng đến trật tự an toàn giao thông, gây nguy hiểm cho người và phương tiện tham gia giao thông. Do cũng không có chỗ phơi, nên chúng tôi cũng bê ra đây phơi, thế rồi xong chúng tôi các anh cũng giao thông cũng nhắc, chúng tôi cũng cố gắng để dọn cho gọn gàng để trả lại hành lang giao thông ạ.
Theo quy định của pháp luật, hành vi phơi thóc, lúa, rơm rạ trên đường bộ bị nghiêm cấm.
Tùy vào mức độ nguy hiểm và hậu quả xảy ra, người vi phạm có thể bị xử lý hành chính.
Hoặc truy cứu trách nhiệm hình sự.
Để bảo đảm trật tự an toàn giao thông trên địa bàn, lực lượng cảnh sát giao thông từ tỉnh đến cơ sở.
Đã phối hợp với cấp ủy chính quyền địa phương và các ngành chức năng.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền về nguy cơ mất an toàn giao thông khi phơi thóc lúa trên các tuyến đường.
Nhắc nhở người dân không chiếm dụng lòng lề đường để phơi thóc, đốt rơm rạ, làm mất an toàn giao thông.
Và gây ô nhiễm môi trường. Đồng thời tăng cường tuần tra kiểm soát, xử lý nghiêm các trường hợp cố tình vi phạm.
Bên cạnh cái việc tuyên truyền thì lực lượng cảnh sát giao thông tăng cường công tác tuần tra kiểm soát trên các tuyến đường.
Và cương quyết xử lý những trường hợp nào mà cố tình phơi rơm rạ thóc lúa trên đường.
Xử lý nghiêm để bảo đảm an toàn giao thông.
An toàn giao thông là hạnh phúc của mỗi người, mỗi nhà.
Bên cạnh sự vào cuộc quyết liệt của lực lượng công an và các ngành chức năng.
Thì mỗi người dân, hộ gia đình cần nêu cao ý thức thượng tôn pháp luật.
Không chiếm dụng lòng lề đường phơi thóc lúa và đốt rơm rạ, gây nguy cơ dẫn đến tai nạn giao thông.
Thưa quý vị, vào ngày 15 tháng 9 năm 2000.
Phiên đấu giá biển số xe đầu tiên tại Việt Nam đã diễn ra thành công.
Khi 11 biển số đẹp đã tìm thấy chủ nhân.
Biển số xe chúng đấu giá trong phiên đầu tiên thì hầu hết.
Đều có mức giá cao hơn so với dự kiến của nhiều người tham gia đấu giá.
Tuy nhiên, một số chủ nhân biển số xe trúng đấu giá đã đăng tải thông tin giao bán.
Với mức chênh cao hơn.
So với giá trúng đấu được xác nhận trên trang web.
Nhìn nhận và phân tích gì về hiện tượng này?
Liệu có xảy ra những rủi ro khi bỏ tiền mua lại biển số vừa trúng đấu giá hay không?
Người dân cần có những lưu ý gì?
Thiếu tướng Nguyễn Xuân Đức, Phó Cục trưởng Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an.
Sẽ thông tin cụ thể trong một vấn đề và chính sách sau đây.
Đây là thông tin được một tài khoản đăng tải lên mạng xã hội.
công khai giao bán biển số xe chín mươi tám a sáu mươi sáu nghìn sáu trăm sáu mươi sáu
Biển số này trúng đấu giá số tiền 3 tỷ 075 triệu đồng.
Và người chung đấu giá đang bán với mức chênh nhẹ.
Con số cụ thể tiền chênh sẽ được đàm phán trực tiếp với ai có nhu cầu.
Ngoài ra, biển số xe 30K 55555 trúng đấu giá số tiền 14 tỷ 120 triệu đồng.
Ngay sau đó, người trúng đấu giá giao bán với mức giá 20 tỷ đồng.
Mức chênh so với giá chung đấu giá lên đến gần 6 tỷ đồng.
Ơn đồng chí đã dành thời gian cho khán giả truyền hình ANTV.
Thưa đồng chí là đến thời điểm này thì sau gần một tháng triển khai đấu giá biển số xe ô tô đẹp thì.
Với 11 phiên đấu giá, đồng chí có thể cho biết là kết quả đạt được ban đầu như thế nào ạ?
Phiên đấu giá đầu tiên thành công được tổ chức vào ngày 15 tháng 9 năm 2023.
Thì đã mở ra một cái trang mới là công khai minh bạch trong công tác đăng ký.
Quản lý xe, đồng thời đáp ứng được nguyện vọng của người dân và nộp ngân sách cho nhà nước.
Và như thế chúng ta thấy rằng nghị quyết 73 của Quốc hội đã đi vào cuộc sống.
Và từ ngày 15 tháng 9 đến ngày hôm nay là ngày mùng 5 tháng 10.
Sau 2 tuần triển khai thực hiện, chúng ta đã tổ chức đấu giá thành công 933 biển.
Và thu về nguồn ngân sách nhà nước là 251 tỷ đồng.
Và đến giờ phút này thì đã có 74.
Tỷ đồng đã nộp vào ngân sách nhà nước để người dân được đi đăng ký xe.
Thì chúng ta thấy là đây là một vấn đề rất mới.
Mở ra một trang mới trong công tác là đấu giá biển số xe.
Mở ra một cái trang mới về đấu giá tài sản công trực tuyến trên môi trường mạng.
Để cho các đơn vị thực hiện cái chủ trương của Đảng và Chính phủ là công khai minh bạch.
Và đáp ứng nguyện vọng người dân cũng như là thu được một nguồn ngân sách cho nhà nước.
Vâng, cũng có hiện tượng người đấu giá biển số xe ô tô.
Nhưng ngay sau đó sẽ tìm cách là giao bán để hưởng chênh lệch.
Thì thưa đồng chí là liệu cái hành vi này có vi phạm pháp luật hay không?
Đồng chí đưa ra nhận định gì về cái diễn biến này ạ?
Khi mà xây dựng nghị quyết 73 thì lãnh đạo Bộ Công an đã chỉ đạo.
Là phải chặt chẽ trong công tác xây dựng văn bản quy phạm pháp luật.
Không để những người lợi dụng vào những kẽ hở để trục lợi.
Đồng thời ứng dụng công nghệ thông tin để quản lý.
Cũng như là sự giám sát của người dân và các cơ quan thông tin đại chúng.
Để quản lý chặt chẽ những đối tượng lợi dụng để trục lợi.
Trong cái trường hợp mà đấu giá tài sản công biển số xe ô tô này.
Tuy nhiên chúng ta thấy là ngay trong nghị quyết 73.
Đã quy định rất rõ rằng là khi mà mua bán biển số xe ô tô trúng đấu giá.
Phải gắn với một phương tiện mà được đăng ký theo quy định pháp luật.
Thì như vậy cái biển số xe ô tô trúng đấu giá đứng độc lập.
Thì không có giá trị gì cả.
Mà theo quy định của luật.
Giao thông đường bộ thì phải gồm có phương tiện đăng ký và kiểm định.
Thì mới đáp ứng được đủ điều kiện để tham gia giao thông.
Thì như vậy là những trường hợp mà mua bán biển số ngay sau khi đấu giá.
Thì đấy là một dư luận.
Và thực tế là không thể thực hiện được.
Bởi vì những văn bản quy phạm pháp luật đã được quy định ở trong nghị quyết 73.
Cũng như là Nghị định 39 cũng đã rất chặt chẽ.
Vâng, dư luận cũng cho rằng là mỗi phiên đấu giá có quân xanh quân đỏ.
Thì liệu điều này có xảy ra hay không?
Vâng, đồng chí có thể lý giải gì về thông tin này ạ?
Chúng ta thấy là thực tế là diễn ra.
Và được nhân dân đánh giá là hết sức công khai minh bạch.
Mỗi người chúng ta đấu giá trực tuyến trên môi trường mạng.
Thì chỉ những cái người mà đăng ký vào từng room đấu.
Thì người ta đấu với nhau.
Và đã được công khai, được sự giám sát của nhân dân.
Được các văn bản quy định của pháp luật điều chỉnh.
Và đặc biệt là sự giám sát của cơ quan truyền thông báo chí.
Thì tôi nghĩ rằng là đã đáp ứng được cái công khai minh bạch.
Và những vấn đề dư luận quân xanh quân đỏ.
Mà nhất là về cái đấu giá trực tuyến trên môi trường mạng này.
Thì rất khó thực hiện.
Và khi mà đã thực hiện thì đều được ngăn chặn ngay.
Vâng, sau các phiên đấu giá thành công.
Thì đồng chí có đưa ra lời khuyên nào đối với người dân?
Khi họ vẫn có nhu cầu sở hữu những biển số xe đẹp theo nhu cầu của họ?
Ngay cái trang đấu giá của công ty đấu giá tài sản.
Cổng dịch vụ công quốc gia.
Rồi cổng dịch vụ công Bộ Công an.
Trang web của Cục Cảnh sát Giao thông.
Cũng đã khuyến cáo người dân.
Những cái quy định về quyền lợi và nghĩa vụ.
Khi tham gia đấu giá tài sản là biển xe ô tô.
Thì tôi nghĩ rằng là trước khi mà đấu giá.
Thì người dân sẽ tìm hiểu hết sức kỹ lưỡng.
Về quyền lợi trách nhiệm của mình.
Và đồng thời tại các trang bốn trang web như vậy.
Thì cũng đã hướng dẫn trình tự thủ tục.
Để người dân triển khai thực hiện.
Và chúng tôi thấy rằng là.
Khi nhà nước đã tạo mọi điều kiện cho người dân.
Đáp ứng mọi nguyện vọng của người dân.
Thì mọi người dân cũng phải có trách nhiệm.
Đối với nhà nước, đối với xã hội.
Và cái danh dự của mình.
Khi thực hiện một cái hợp đồng.
Đối với nhà nước về cái đấu giá tài sản này.
Thì tôi nghĩ rằng là đến giờ phút này.
Thì các quy định của pháp luật.
Hiện nay là rất là phù hợp.
Và đã đáp ứng được cái nguyện vọng của người dân.
Đánh giá của dư luận người dân là.
Rất đồng tình hộ và thấy là rất công khai minh bạch.
Vâng ạ, một lần nữa xin cảm ơn.
Những thông tin đồng chí vừa chia sẻ với khán giả truyền hình ANTV.
Xin cảm ơn. Năm học.
năm học hai nghìn hai mươi bốn hai nghìn hai mươi năm
thành phố Hà Nội sẽ tiếp tục triển khai.
Tuyển sinh vào lớp 10.
Trung học phổ thông công lập.
Theo phương thức thi tuyển.
Và đây là một trong những thông tin đáng chú ý.
Trong cụm tin chính sách vừa được tổng hợp vào sáng ngày hôm nay.
Lãnh đạo Tổng công ty Đầu tư Phát triển Đường cao tốc Việt Nam cho biết.
Hiện nay VEC đang xây dựng kế hoạch tăng giá.
Sử dụng dịch vụ đường bộ đối với 4 dự án.
Đường cao tốc gồm Cầu Rẽ Ninh Bình.
Thành phố Hồ Chí Minh Long Thành Dầu Giây.
Nội Bài Lào Cai và Đà Nẵng Quảng Ngãi.
Vào năm 2024.
Để bảo đảm phương án tài chính cũng như khả năng trả nợ.
Phía VEC lý giải việc tăng phí là theo lộ trình tăng phí định kỳ 3 năm một lần.
căn cứ theo quyết định số hai nghìn ba trăm hai mươi ba
ngày ba mươi một tháng mười hai năm hai nghìn hai mươi ba
hai mươi một của Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải.
Về việc phê duyệt phương án tài chính.
Hòa chung dòng tiền 5 dự án đường cao tốc.
Do VEC làm chủ đầu tư.
Theo thông tin từ Ban Quản lý Dự án Đường sắt 4 ga.
Gia Lâm, Cẩm Giàng, Hải Dương, Lạng Sơn.
Thuộc dự án cải tạo các ga.
Trên các tuyến đường sắt phía Bắc.
Dự kiến hoàn thành trong tháng 10 năm 2023.
Các tuyến ga đường sắt khu vực đầu mối.
Tại Hà Nội sẽ có nhiều thay đổi.
Dự án cải tạo các ga trên các tuyến đường sắt phía Bắc.
Được Bộ Giao thông Vận tải phê duyệt đầu tư năm 2022.
Mục tiêu là cải thiện chất lượng.
Kết cấu hạ tầng và dịch vụ vận tải đường sắt.
Tạo điều kiện thuận lợi trong việc thu hút hành khách và hàng hóa.
Thông tin từ Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội.
năm học hai nghìn hai mươi bốn hai nghìn hai mươi năm
Hai nghìn hai mươi năm, thành phố sẽ tiếp tục triển khai tuyển sinh.
vào lớp mười trung học phổ thông công lập
Theo phương thức thi tuyển.
Thông tin này sẽ giúp các trường, học sinh và cha mẹ học sinh.
Chủ động kế hoạch cho kỳ thi này.
Theo thống kê của Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội, năm học.
2024-2025.
Dự kiến có 134.942 học sinh đăng ký dự tuyển.
Vào lớp 10 trung học phổ thông.
Tăng 5.732 học sinh.
So với năm học 2023 2024.
Về quy mô trường trung học phổ thông công lập.
so với năm học hai nghìn hai mươi ba hai nghìn hai mươi bốn
23-2024, không tính trường công lập tự chủ.
thì năm học hai nghìn hai mươi bốn hai nghìn hai mươi năm
Hai nghìn hai mươi năm, dự kiến Hà Nội có 121 trường, tăng 2 trường.
tiếp theo chương trình mời quý vị và các bạn
Cùng chúng tôi điểm qua những nội dung đáng chú ý.
Có trong các số báo ra ngày hôm nay.
Thưa quý vị, sáng ngày 8 tháng 10.
Tại trụ sở Trung ương Đảng.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Chủ trì và phát biểu bế mạc hội nghị lần thứ 8.
Ban chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam.
Báo Nhân dân trân trọng giới thiệu toàn văn.
Bài phát biểu của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Trong bài phát biểu bế mạc.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh.
Hội nghị lần thứ 8 Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Với nhiều quyết định rất cơ bản và quan trọng.
Đã thành công tốt đẹp.
Kết quả của hội nghị thể hiện tinh thần trách nhiệm.
Sự đoàn kết thống nhất cao của Trung ương.
Chắc chắn sẽ góp phần quan trọng.
Vào việc củng cố, phát huy những kết quả.
Thành tích rất đáng trân trọng.
Mà toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta.
Đã nỗ lực phấn đấu đạt được từ đầu nhiệm kỳ đến nay.
Góp phần tạo ra khí thế mới.
Xung lực mới cho sự nghiệp tiếp tục đổi mới.
Đồng bộ và toàn diện.
Xây dựng Đảng và hệ thống chính trị trong sạch vững mạnh.
Phát triển đất nước nhanh và bền vững.
Vì Tổ quốc Việt Nam yêu quý của chúng ta.
Trước tình trạng người Việt Nam xuất cảnh sang Campuchia.
Lao động bất hợp pháp diễn biến phức tạp.
Bộ Công an đã đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Về phương thức thủ đoạn của các đối tượng.
Dụ dỗ việc nhẹ lương cao.
Lừa đảo người Việt Nam sang Campuchia.
Để cưỡng bức lao động, đòi tiền chuộc.
Báo Công an Nhân dân đề cập qua bài viết có nhan đề.
Vạch trần thủ đoạn lừa đảo qua mạng.
Của các nhóm tội phạm hoạt động tại Campuchia.
Thời gian gần đây, nhiều nhóm đối tượng người Trung Quốc.
Hoạt động tại các đặc khu kinh tế của Campuchia.
Giáp biên giới Việt Nam.
Đã tổ chức thuê người Việt Nam để thiết lập.
Các nhóm lừa đảo qua mạng.
Thực hiện nhiều vụ lừa đảo nhắm đến các bị hại trong nước.
Với số tiền đặc biệt lớn.
Lãnh đạo Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm.
Sử dụng công nghệ cao Bộ Công an cho biết.
Khi mới sang Campuchia làm việc tại các công ty trá hình.
Nhiều người lao động chưa nhận thức được công việc của họ.
Là hoạt động lừa đảo, đánh bạc, tổ chức đánh bạc.
Tuy nhiên, sau một thời gian được hướng dẫn.
Họ nhận thức được bản chất công việc.
Một số người muốn về Việt Nam.
Phải trả tiền chuộc.
Vậy là từ người làm thuê, họ trở thành mắt xích.
Trong các đường dây lừa đảo xuyên quốc gia.
Thực tế trong thời gian qua cho thấy.
Mặc dù đã được tuyên truyền, nhưng do hám lời.
Rất nhiều người Việt Nam vẫn tìm cách vượt biên giới.
Trái phép sang Campuchia để làm việc nhẹ lương cao.
Sau khi sang đến bên kia biên giới.
Họ bị các chủ sử dụng.
Biến thành các công cụ lao động.
Nhiều năm qua, thẻ bảo hiểm y tế.
Đã được xem là chiếc phao cứu sinh.
Không thể thiếu của mỗi người.
Đặc biệt với học sinh sinh viên.
Không may mắn mắc bệnh hiểm nghèo cần phải chữa trị bệnh lâu dài.
Thì giá trị của việc tham gia bảo hiểm y tế.
Càng được nhân lên gấp bội.
Báo Kinh tế và Đô thị số ra ngày đầu tuần.
Đề cập qua bài viết.
Phao cứu sinh nối dài những cuộc đời nhỏ bé.
Trên cả nước, bảo hiểm y tế học sinh sinh viên.
năm học hai nghìn hai mươi hai hai nghìn hai mươi ba
Đạt tỷ lệ hơn 97.
Tổng số học sinh sinh viên.
Tham gia bảo hiểm y tế.
Kết quả này đồng nghĩa với việc.
Có trên 18,8 triệu học sinh sinh viên.
Được bảo đảm và thụ hưởng đầy đủ.
Các quyền lợi bảo hiểm y tế theo quy định.
Có thể thấy, những năm qua.
Chính sách học sinh sinh viên đã được triển khai hiệu quả.
Thể hiện không chỉ ở diện bao phủ tăng.
Mà quyền lợi hưởng bảo hiểm y tế của các em.
Cũng được đảm bảo.
Diện bao phủ bảo hiểm y tế học sinh sinh viên liên tục tăng.
Đã góp phần quan trọng trong việc hoàn thiện.
Mục tiêu bảo hiểm y tế toàn dân.
Đồng thời thể hiện ý nghĩa, lợi ích thiết thực.
Của chính sách bảo hiểm y tế.
Trong việc đem lại cho thế hệ trẻ cơ chế.
Chăm sóc sức khỏe toàn diện ngay từ trường học.
Báo Lao động số ra sáng ngày hôm nay.
Đăng tải bài viết có nhan đề.
Nguy hại từ mỹ phẩm không rõ nguồn gốc.
Kém chất lượng, giá rẻ.
Nội dung bài viết đề cập đến việc.
Mặc dù các cơ quan chức năng thường xuyên thu giữ.
Xử phạt các hành vi buôn bán.
Sản phẩm mỹ phẩm không rõ nguồn gốc.
Nhưng mỹ phẩm tự chế, tự pha trộn, tự chiết.
Vẫn tràn lan trên thị trường.
Nhưng những hậu quả khôn lường về sức khỏe, sắc đẹp.
Và tinh thần thì người tiêu dùng phải gánh chịu.
Tại Bệnh viện Gia Liễu Trung ương, Bệnh viện Bạch Mai.
Gần như tháng nào cũng có trường hợp.
Bệnh nhân nhập viện do biến chứng của việc.
Sử dụng mỹ phẩm rởm làm đẹp.
Các bác sĩ da liễu khuyến cáo.
Đối với những loại mỹ phẩm bị làm giả.
Đa số sẽ có thành phần là những kim loại nặng trong mỹ phẩm.
Khi sử dụng những loại mỹ phẩm này lâu dài.
Sẽ gây ra biến đổi gen và các tế bào.
Phát sinh các bệnh về gan, nội tiết.
Thậm chí còn ảnh hưởng đến chức năng sinh sản.
Gây vô sinh.